Vào sáng ngày hôm nay, đội cảnh sát điều tra tội phạm về kinh tế ma túy công an thị xã La Di, tỉnh Bình Thuận.
Vừa bắt quả tang đối tượng Mai Hồng Lĩnh, sinh năm 1985, về hành vi tàng trữ trái phép một bánh heroin.
Trước đó Lĩnh bị bắt quả tang cùng một bánh heroin.
Được biết, Lĩnh từng có tiền án về tội tàng trữ, vận chuyển, mua bán trái phép chất ma túy.
Đối tượng móc nối với nhiều đối tượng khác trong và ngoài tỉnh.
Để tạo thành đường dây mua bán ma túy trên địa bàn thị xã La Di.
Tại khu vực khóm 6, phường Tân Thành, thành phố Cà Mau.
Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Cà Mau đã tiến hành kiểm tra và bắt quả tang.
Một đối tượng đang vận chuyển trái phép chất ma túy, thu nhiều tăng vật có liên quan.
Đối tượng khai tên Ngô Đông Triều, sinh năm 1997. Qua kiểm tra, lực lượng chức năng thu giữ.
Ba túi bên trong có chứa tinh thể màu trắng nghi là ma túy và hai túi khác bên trong có chứa 200 viên nén.
Nghi là ma túy với tổng trọng lượng 5 túi.
Khoảng 500 gram ma túy các loại.
Tiến hành khám xét khẩn cấp chỗ ở của Triều.
Ngoài các dụng cụ có liên quan đến ma túy, thu giữ thêm được hai khẩu súng tự chế.
Một thanh gỗ có hình dạng báng súng, rất nhiều đầu vỏ đạn, chất bột mịn màu đen nghi là thuốc súng.
Qua test nhanh, Triều dương tính với chất ma túy.
Nguyễn Tiến Hùng sinh năm 1990 và Dương Trung Hậu sinh năm 1992.
Vừa bị công an tỉnh Ninh Bình khởi tố về tội tổ chức đánh bạc.
Cụ thể, Hùng và Hậu bị phát hiện thiết lập tài khoản game bài rigvip.
Và đăng ký làm đại lý cấp 2 cho hệ thống game bài rigvip nhằm trục lợi.
Vào ngày 2 tháng 2 năm 2017 đến ngày 9 tháng 8 năm 2017.
Hùng đã làm đại lý cấp 2 cho game rigvip tổ chức đánh bạc qua mạng.
Với số tiền khoảng 28,6 tỷ.
Từ ngày 19 tháng 5 năm 2017 đến ngày 9 tháng 8 năm 2017.
Hậu đã làm đại lý cấp 2 cho game rigvip, tổ chức đánh bạc qua mạng.
Với số tiền là 5 tỷ đồng.
Ngoài ra, trong thời gian làm đại lý cấp 2, Hùng và Hậu đã giúp đại lý cấp 1.
Giao dịch mua bán rick với hàng trăm đối tượng và giúp các đối tượng.
Tham gia đánh bạc trên hệ thống game bài Rigvip.
Hôm nay, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Quảng Ngãi vừa làm rõ.
Đối tượng Nguyễn Văn Chiến, 24 tuổi, có hành vi giả danh công an.
Để lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Theo đó, Chiến đã đến cửa hàng điện thoại trên đường Quang Trung.
Thành phố Quảng Ngãi, tự giới thiệu mình đang công tác tại công an.
Thành phố Quảng Ngãi, tạo lòng tin với chủ cửa hàng.
Chiến nói muốn mua 4 điện thoại di động để tặng sếp nhưng mục đích.
Chiếm đoạt rồi bán lại lấy tiền tiêu xài cá nhân.
Do tin tưởng Chiến là cán bộ công an, chủ cửa hàng đã cho bán nợ.
Số điện thoại trên Chiến đã mang vào thành phố Hồ Chí Minh.
Bán lại lấy tiền tiêu xài cá nhân.
Công ty cổ phần xuất nhập khẩu y tế Thành phố Hồ Chí Minh.
Viết tắt là ITECO.
Cục Quản lý Dược Bộ Y tế ngừng tiếp nhận hồ sơ cấp phép nhập khẩu thuốc.
Do đã vi phạm các quy định của Bộ Y tế.
Theo đó, Cục Quản lý Dược đã thông báo ngừng tiếp nhận hồ sơ đề nghị.
Cấp phép nhập khẩu thuốc, nguyên liệu làm thuốc.
Ngừng cấp phép nhập khẩu thuốc, nguyên liệu làm thuốc của Iteco.
Lý do ngừng tiếp nhận hồ sơ là do Iteco đã nhập khẩu 11 lô thuốc.
Myomethon, số giấy đăng ký lưu hành là VN173713 do Thái Lan sản xuất.
Vi phạm chất lượng mức độ 2.
Trước đó tháng 1 vừa qua, Cục Quản lý Dược đã có công văn gửi Sở Y tế.
Các tỉnh thành và Iteco thông báo thu hồi lô thuốc Myomethon không đạt chất lượng.
Sau khi các mẫu kiểm tra chất lượng bổ sung không đạt tiêu chuẩn về chất lượng.
Về chỉ tiêu tạp chất có liên quan, vi phạm mức độ 2.
Ngày hôm nay, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy.
Công an tỉnh Thừa Thiên Huế cho biết vừa bắt quả tang đối tượng Dương Ron.
Sinh năm 2000, chú huyện Phú Vang về hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Đối tượng bị bắt quả tang vào chiều ngày 8 tháng 4 tại tổ 11.
Khu quy hoạch Thanh Lam, phường Thủy Phương, thị xã Hương Thủy.
Tại thời điểm kiểm tra, lực lượng công an thu giữ 8 gói ma túy có khối lượng hơn 876 gram.
Khám xét khẩn cấp tại nơi ở của Ron thu giữ thêm 629 viên ma túy dạng kẹo.
Và các mảnh vụn ma túy có khối lượng hơn 301 gram.
Tại cơ quan công an, đối tượng khai nhận số ma túy trên.
Mua từ một người chưa xác định rõ lai lịch.
Gây ra hàng loạt vụ trộm cắp tài sản liên tỉnh.
Hai đối tượng Nguyễn Thị Hồng Mai, chú tại huyện Duy Xuyên của tỉnh Quảng Nam.
Và Mai Thị Diễm Chi, chú tại thành phố Buôn Ma Thuột của tỉnh Đắk Lắk.
Đã bị cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Thăng Bình, tỉnh Quảng Nam khởi tố bắt tạm giam.
Kết quả điều tra vào sáng ngày 29 tháng 3.
Lợi dụng sơ hở của một nhà dân tại xã Bình Nam, huyện Thăng Bình.
Mai đứng ngoài cảnh giới cho Chi đột nhập vào trộm cắp tiền và vàng.
Số tài sản trộm cắp hai đối tượng mang đi bán được hơn 66 triệu đồng và chia nhau tiêu xài. Con mập.
Khám xét nhà nghỉ hai đối tượng thuê, thu giữ thêm được một số vật chứng liên quan.
Mở rộng điều tra, công an huyện Thăng Bình, tỉnh Quảng Nam xác định.
Hai đối tượng còn thực hiện chót lọt 6 vụ trộm cắp tài sản.
Với thủ đoạn tương tự trên địa bàn của tỉnh Bình Định.
Tổng số tài sản trộm ước tính khoảng 57 chỉ vàng các loại.
Triệu đồng tiền mặt, ba điện thoại và ba đồng hồ.
Từ đầu năm 2022 cho đến nay, toàn quốc xảy ra 31 vụ tai nạn giao thông liên hoàn.
Trong đó riêng 3 tháng đầu năm 2023 xảy ra 16 vụ làm chết 2 người, bị thương 34 người.
So với cùng kỳ của năm ngoái thì đã tăng một vụ, tăng 16 người bị thương.
Những con số này một lần nữa lại khiến chúng ta trăn trở về ý thức của người tham gia giao thông.
Và hoài nghi về chất lượng của công tác đào tạo, sát hạch, cấp giấy phép lái xe.
Và trong tiểu mục An toàn giao thông ngày hôm nay, chúng tôi xin gửi tới quý vị và các bạn.
Thêm một góc nhìn về thực trạng này cũng như là tìm ra nguyên nhân giải pháp.
Nhằm hạn chế tối đa các vụ tai nạn giao thông liên hoàn.
Vâng, với clip mà chúng tôi vừa chia sẻ cho thấy, những vụ tai nạn liên quan đến xe điên gây ra nhiều hậu quả nghiêm trọng.
Thiệt hại lớn về người và tài sản.
Theo thống kê, nguyên nhân để xảy ra những vụ tai nạn liên hoàn nghiêm trọng có thể kể đến như.
Người điều khiển phương tiện uống rượu, bia, sử dụng chất kích thích, lái xe nhưng mặc trang phục không phù hợp.
Hoặc không làm chủ được tâm lý khi phương tiện gặp sự cố.
Và cuối cùng họ mất kiểm soát, nhầm chân phanh thành chân ga.
Vụ tai nạn xảy ra vào chiều ngày.

Chiếc xe ô tô loại 5 chỗ bất ngờ lao húc liên tiếp vào các phương tiện tham gia giao thông hướng đường Võ Chí Công, Xuân La, Hà Nội.
Vụ tai nạn đã khiến 17 xe hư hỏng, 19 người phải cấp cứu.
Tại cơ quan công an, tài xế cho biết sau khi cùng vợ khám tại Bệnh viện Tim Hà Nội.
Đã ra xe 29A 80312 để về nhà.
Đi khoảng 20 mét thì ông đạp ga tăng tốc.
Tuy nhiên, ông không đi giày như mọi ngày mà đi một đôi dép lê nhỏ bé, chật hơn chân của mình.
Nên khi đạp ga không kiểm soát được chân ga nên đã đạp sâu hơn khiến xe bất ngờ tăng tốc. Quá trình ý trong vòng khoảng độ 40 giây thì tôi đã sử dụng như thế là chưa triệt để.
Nên là nó chưa có cái bài vở nào để mà để cho nên là trong cái lúc ấy thì nó bị luống cuống, thế là nó có thể là giữa chân ga và chân phanh thì mình cứ tưởng là càng phanh thì lại càng ga nó nhầm. Đây là một vụ tai nạn hy hữu, nhưng nguyên nhân sâu xa xuất phát từ việc lái xe đã đi một đôi dép lê không vừa chân.
Và đây cũng không phải là vụ việc đầu tiên, bởi trước đó đã ghi nhận nhiều vụ tai nạn do lái xe đi giày cao gót.
Hoặc gây tai nạn vì mặc đồ chống nắng. Cá nhân mình cũng lái xe cũng khoảng 20 năm rồi, nên mình thấy để mà nó dễ dàng và thuận tiện nhất trong lúc lái xe.
Đặc biệt tôi khuyến cáo là người lái xe cả nam cả nữ nói chung là đều rất cần phải chú ý đến cái trang phục mà mình đi dưới chân khi mà lái xe ô tô.
Trang phục là một trong những nguyên nhân, nhưng việc người điều khiển phương tiện mà hơi thở có nồng độ cồn.
Hoặc sử dụng chất kích thích cũng là một trong những yếu tố gây nên những vụ tai nạn thương tâm thời gian vừa qua.
Sáng ngày 5 tháng 2, ô tô do tài xế Phạm Văn Nhân trú tại thành phố Phú Quốc, Kiên Giang điều khiển.
Đã đi không đúng phần đường, đâm vào ba xe máy, làm hai người tử vong và bốn người khác bị thương.
Trước đó, ngày 24 tháng 1, tỉnh Đắk Lắk, ô tô biển kiểm soát 47A 35708 đang lưu thông.
Bất ngờ lao vào nhà người dân khiến chủ căn nhà tử vong tại chỗ.
Sau khi gây tai nạn, tài xế điều khiển phương tiện trên được cơ quan chức năng xác định vi phạm nồng độ cồn.
77 mg trên lít khí thở. Trường hợp mà người điều khiển phương tiện giao thông mà không làm chủ tốc độ.
Thiếu chú ý quan sát dẫn đến tai nạn xảy ra.
Mà hậu quả nghiêm trọng, ví dụ như là khiến nạn nhân tử vong hoặc là có người thương tích từ 61% trở lên.
Thiệt hại tài sản từ 100 triệu đồng trở lên.
Thì người thực hiện hành vi sẽ bị xử lý hình sự về tội vi phạm quy định về tham gia giao thông đường bộ.
Theo quy định tại điều 260 của Bộ luật Hình sự năm 2015.
Chế tài thấp nhất là 1 năm tù và chế tài cao nhất là đến 15 năm tù.
Vâng, tôi vừa điểm qua các nguyên nhân gây tai nạn liên hoàn.
Vậy đâu là giải pháp?
Để có thể hạn chế tình trạng này.
Nhưng trước tiên, tôi xin phép được nhấn mạnh.
Việc giải quyết tình trạng này không chỉ trông chờ từ sự ra quân của lực lượng chức năng.
Bởi đây mới là một phía mà đòi hỏi cần sự chung tay của các cơ quan, ban ngành.
Cũng như ý thức chấp hành nghiêm luật giao thông của mỗi người ngồi sau tay lái.
Ngay từ khi đào tạo sát hạch lái xe.
Mỗi người học phải trải qua phần thi mô phỏng với các tình huống xảy ra.
Giúp họ phản xạ phân tích tình huống giao thông.
Em thấy Ki.
Trong quá trình học thì người dân sẽ được tiếp xúc trước với các tình huống.
Để khi ra thực tế thì mọi người có thể xử lý nhiều trường hợp xấu xảy ra.
Giúp giảm bớt những các trường hợp tai nạn.
Học thực hành đã có, phản xạ cũng đã hình thành.
Tuy nhiên, kỹ năng xử lý tình huống nhiều khi phụ thuộc vào chính bản thân người điều khiển phương tiện.
Quay lại vụ việc lái xe gây tai nạn liên hoàn tại Xuân La, Tây Hồ, Hà Nội.
Nếu lái xe ý thức được việc điều khiển phương tiện là ô tô.
Đã lựa chọn một đôi giày, đôi dép quai hậu.
Thay vì đi dép lê thì có thể tai nạn đã không xảy ra. Tính chất vụ việc tôi thấy là đây một vụ việc khá là nghiêm trọng và cái mức ảnh hưởng nó đến rất là nhiều cái người bị nạn. Qua vụ việc này, đối với người tham gia giao thông, tôi thấy là thứ nhất là trước khi tham gia giao thông thì nên thứ nhất là chuẩn bị tâm lý vững vàng.
Khi tham gia giao thông, trang phục tham gia giao thông thì phải gọn gàng, tránh ảnh hưởng đến việc khi mình điều khiển các phương tiện. Những vụ việc đau lòng xảy ra cũng là những bài học đắt giá cho những người xung quanh.
Lực lượng chức năng đã tăng cường tuần tra kiểm soát, xử lý nghiêm những trường hợp vi phạm.
Đảm bảo trật tự an toàn giao thông trên các tuyến đường, địa bàn.
Bên cạnh đó cũng đã đẩy mạnh tuyên truyền đến người dân để thay đổi ý thức, hành vi.
Tôi thì tôi mong là các cái biện pháp xử phạt mạnh mẽ của cơ quan quản lý nhà nước.
Của lực lượng cảnh sát giao thông sẽ còn đem lại cái thay đổi tích cực hơn nữa.
Đó là thay đổi hẳn cái thói quen, cái hành vi hành xử hàng ngày của người dân.
Để không còn xe điên, ngoài việc tìm ra nguyên nhân từng vụ việc cụ thể để phòng ngừa.
Thì mỗi cá nhân khi điều khiển phương tiện cũng phải tự nâng cao năng lực về cả tinh thần lẫn kỹ năng.
Để không còn những vụ việc thương tâm xảy ra.
Kính thưa quý vị, sáng ngày 11 tháng 4, Tòa án Nhân dân huyện Bình Chánh.
Thành phố Hồ Chí Minh mở phiên tòa xét xử bị cáo Nguyễn Thị Bích Thủy, 42 tuổi, quê Đồng Nai.
Về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản, Thủy được cư dân mạng biết đến với trang Facebook và kênh YouTube có tên Bích Thủy TV.
Mặc dù tại tòa, bị cáo Nguyễn Thị Bích Thủy không thừa nhận hành vi lừa đảo mà cáo trạng truy tố.
Về số tiền 300 triệu đồng, bị cáo Nguyễn Thị Bích Thủy thừa nhận có nhận.
Nhưng không phải để chạy đấu thầu bãi giữ xe máy bệnh viện quận Gò Vấp.
Tuy nhiên, theo hội đồng xét xử, căn cứ các tài liệu chứng cứ, đủ căn cứ kết luận vào giữa năm 2000.
Bị cáo Nguyễn Thị Bích Thủy đã đưa ra thông tin gian dối về việc Bệnh viện quận Gò Vấp có chủ trương đấu thầu bãi giữ xe máy.
Bị cáo khoe bản thân là phóng viên HTV, có mối quan hệ thân thiết với ông Phạm Hữu Quốc, giám đốc bệnh viện quận Gò Vấp.
Nên có thể giúp trúng đấu thầu bãi giữ xe.
Bằng những thông tin gian dối trên, bị cáo Nguyễn Thị Bích Thủy đã chiếm đoạt của anh Nguyễn Hà Thu và anh Nguyễn Văn Tiến số tiền 300 triệu đồng.
Có mặt tại tòa, ông Phạm Hữu Quốc, giám đốc bệnh viện quận Gò Vấp cũng phủ nhận toàn bộ lời khai của bị cáo.
Và cho biết bị cáo Nguyễn Thị Bích Thủy tự xưng phóng viên để tạo mối quan hệ với ông.
Tuy nhiên không có việc thỏa thuận cũng như gửi mail như lời khai của bị cáo Nguyễn Thị Bích Thủy.
Ngoài mức án 8 năm tù, hội đồng xét xử cũng tuyên tịch thu 300 triệu đồng từ bị cáo, sung vào công quỹ nhà nước.
Do nguồn gốc số tiền được sử dụng nhằm mục đích can thiệp việc trái pháp luật.
Đồng thời hội đồng xét xử cũng đề nghị công an huyện Bình Chánh tiếp tục làm rõ hành vi của những người đưa và nhận số tiền trên.
Công an huyện Củ Chi, thành phố Hồ Chí Minh phối hợp với các đơn vị nghiệp vụ công an thành phố Hồ Chí Minh tiến hành lập hồ sơ.
Lấy lời khai đối tượng Ngô Văn Phương để làm rõ hành vi giết người xảy ra trên địa bàn xã Tân Thành Tây.
Trước đó, chiều ngày 9 tháng 4, đối tượng Ngô Văn Phương cầm con dao đứng la hét ở giao lộ đường Nguyễn Kim Cương.
Trần Thị Lan, xã Tân Thạnh Tây, huyện Củ Chi.
Sau đó, một nhóm người ở quán karaoke trên đường Trần Thị Lan đi ra.
Phương thấy vậy liền vẫy tay thì nảy sinh mâu thuẫn cự cãi xô xát với những người này.
Trong lúc ẩu đả, Phương đã đâm trúng một người khiến nạn nhân gục tại chỗ.
Sau khi gây án, Phương cầm dao tháo chạy khỏi khu vực, bỏ lại một xe máy.
Nạn nhân được người dân nhờ cảnh sát giao thông gần đó đưa đi cấp cứu nhưng đã tử vong.
Nhận được tin báo, Công an huyện Củ Chi đã phối hợp với các đơn vị chức năng phong tỏa, khám nghiệm hiện trường, điều tra nguyên nhân.
Nhằm bảo vệ và cải thiện chất lượng môi trường sinh thái, giảm ô nhiễm môi trường trên địa bàn thành phố.
Ủy ban Nhân dân Tp Hcm vừa đề ra hàng loạt giải pháp, trong đó đẩy mạnh đầu tư công nghệ cao.
Khuyến khích việc sử dụng công nghệ thiết bị tiên tiến trong sản xuất kinh doanh.
Qua đó giảm thiểu chất thải, kiểm soát và xử lý triệt để ô nhiễm.
Kết hợp xử lý chất thải tạo năng lượng là mục tiêu hướng đến trong thời gian tới.
Theo đó, Tp Hcm rà soát và đẩy mạnh các giải pháp đồng bộ nhằm hoàn thành ba nhóm mục tiêu.
Và 18 chỉ tiêu cụ thể chương trình giảm ô nhiễm môi trường giai đoạn hai nghìn.
Cụ thể, Tp hcm tăng cường sự tham gia và phối hợp cùng các cơ quan chức năng.
Trong công tác truyền thông nâng cao nhận thức, giúp cộng đồng dân cư thành phố thay đổi hành vi.
Hình thành thói quen tích cực trong bảo vệ môi trường và ứng phó với biến đổi khí hậu.
Bên cạnh đó, thành phố sẽ hoàn thiện cơ chế chính sách để thu hút các ngành nghề đầu tư.
Trong lĩnh vực môi trường, đảm bảo sự tiếp cận thuận lợi bình đẳng của các nhà đầu tư.
Nghiên cứu và phát triển công nghệ thân thiện môi trường.
Mặt khác, nâng cao năng lực quản lý, phát triển nguồn nhân lực, củng cố kiện toàn tổ chức.
Bộ máy và đội ngũ cán bộ lãnh đạo quản lý, đào tạo nguồn nhân lực.
Đảm bảo thực hiện hiệu quả mục tiêu đề ra.
Liên quan đến sự việc cây bật gốc tại trường trung học cơ sở Trần Văn Ơn, quận 1.
Khiến 7 người bị thương vào sáng ngày 3 tháng 4 vừa qua.
Sở Giáo dục và Đào tạo Tp Hcm đã có báo cáo cụ thể và chi tiết gửi Ủy ban Nhân dân thành phố.
Theo báo cáo, ngay sau khi sự việc xảy ra, Sở Giáo dục và Đào tạo tp Hcm đã chỉ đạo.
Phòng Giáo dục và Đào tạo quận 1 phối hợp trường Trung học cơ sở Trần Văn Ơn.
Và cơ quan chức năng địa phương hỗ trợ cứu hộ cứu nạn đưa nạn nhân đến bệnh viện.
Các cơ sở y tế gần nhất, cử người đi theo những người bị thương vào bệnh viện.
Để phối hợp chăm sóc và nắm tình hình sự việc.
Cụ thể trong số 7 người bị thương, có một người hiện vẫn đang điều trị.
Tại Bệnh viện Nhân dân Gia Định vì đa chấn thương đã phẫu thuật.
Đang chờ hồi sức và theo dõi.
Một học sinh ở trường trung học cơ sở Trần Văn Ơn bị gãy xương đùi.
Đã mổ trong chiều ngày 3 tháng 4, xuất viện ngày 7 tháng 4.
Phụ huynh của học sinh này cũng bị rạn xương đùi, bệnh viện chỉ định nằm theo dõi.
Những người còn lại bị xây xát nhẹ, chấn thương phần mềm đã được xuất viện.
Hoặc bệnh viện cho về nhà.
Về phía nhà trường cũng đã khẩn trương ổn định tâm lý học sinh, giáo viên.
Và phụ huynh tại trường tổ chức thăm hỏi và hỗ trợ kinh phí cho người bị nạn.
Tổng kinh phí hỗ trợ đến nay là gần 60 triệu đồng.
Cái việc đáng tiếc xảy ra của ở đối với trường Trần Văn Ơn thì cây này cũng vừa được phối hợp.
Với các đơn vị kiểm tra vào tháng 2 năm 2020.
Chứ nó không phải là chưa kiểm tra, tuy nhiên rằng nó ở sâu dưới rễ.
Điểm của cây thì nó ở sâu dưới rễ, nó bị mục rễ, cái này thì rõ ràng là các nơi kiểm tra.
Thì mình cũng không có lường trước hết được nội dung này.
Thì đây cũng là một bài học kinh nghiệm, thì sở sẽ phối hợp với các bên và chỉ đạo.
Các đơn vị của trường này là nghiêm túc kiểm tra tất cả các cây này.
Hàng năm thì trường đều có dự toán kinh phí và phối hợp với các đơn vị để thực hiện kiểm tra.
Các cây, đặc biệt là vào đầu mùa mưa thì các đó là sở.
Phòng chính trị tư tưởng của sở ráo riết để kiểm tra những công việc này.
Trước đó, Ủy ban Nhân dân Tp Hcm giao Sở Xây dựng, Ủy ban Nhân dân các quận quyện và thành phố Thủ Đức.
Chỉ đạo các đơn vị được giao quản lý khẩn trương thực hiện kiểm tra rà soát toàn diện.
Về tình hình sinh trưởng phát triển và khả năng bảo đảm an toàn của cây xanh, rễ thân cành tán lá.
Để có biện pháp xử lý kịp thời, phù hợp đối với những trường hợp cây xanh có nguy cơ gãy đổ gây mất an toàn.